Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị đánh giá tình hình kết quả công tác.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2018, cho ý kiến đánh giá về kết quả thực hiện nghị quyết số 18.
Ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả và nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực, phấn đấu của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đều khẳng định, lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được kết quả toàn diện.
Trên các mặt công tác, hoàn thành các mục tiêu yêu cầu đề ra, giữ vững an ninh quốc gia.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, lành mạnh cho phát triển kinh tế xã hội.
Mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Nổi bật là đã chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu, đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Nhiều chủ trương, giải pháp phù hợp, chỉ đạo bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững an ninh quốc gia.
Không để xảy ra khủng bố phá hoại, bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu.
Sự kiện chính trị lớn của đất nước. Kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Trật tự an toàn xã hội có nhiều chuyển biến tích cực. Công tác thi hành án hình sự.
Công tác tạm giữ tạm giam có chuyển biến tích cực, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đạt nhiều kết quả quan trọng. Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí được đẩy mạnh và thu được những kết quả cụ thể rõ rệt.
Công tác tài chính, kế hoạch đầu tư, hậu cần kỹ thuật công an nhân dân đạt được những kết quả nổi bật.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, ngoài nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước. Đảng bộ Công an Trung ương là một trong những đảng bộ gương mẫu, đi đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6, 7 khóa 12.
Sớm nghiên cứu xây dựng, thực hiện đề án 106, một số vấn đề tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Một cách bài bản, khoa học, thận trọng, khách quan, bước đầu đạt được những kết quả cụ thể quan trọng.
Tổng Bí thư đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả đề án 106 trong thời gian sắp tới.